Hưởng ứng lời kêu gọi của Bác Hồ, trong những năm qua đã xuất hiện rất nhiều cá nhân tiêu biểu.
Được tuyên dương là những tấm gương sáng, là hạt nhân nòng cốt, góp phần làm cho phong trào thi đua.
Ngày càng đi vào chiều sâu thực chất và đạt kết quả tốt hơn.
Trong chương trình Thời sự trưa nay, chúng tôi xin được giới thiệu câu chuyện về tấm gương.
Một doanh nhân trẻ khởi nghiệp từ công việc nhặt rác.
Sinh năm 1987, anh Nguyễn Đức Chính đã trở thành giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại Đức Chính, một trong những thanh niên tiêu biểu của Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Hải Dương.
Từ hai bàn tay trắng, anh đã không ngừng nỗ lực vươn lên, trở thành chủ của một doanh nghiệp.
Với doanh thu hàng chục tỷ đồng mỗi năm.
Năm 2005, anh Chính giành được học bổng 50% du học tại Singapore.
Trong thời gian du học, anh Chính cũng gặp nhiều khó khăn về kinh tế.
Bỏ qua mặc cảm, chàng trai trẻ quyết định chọn công việc nhặt rác tại các cửa hàng tạp hóa.
Trung cư để về phân loại và bán để trang trải học phí.
Trở về Việt Nam, anh Chính xin vào làm việc trong một công ty chuyên cung cấp dịch vụ của Hàn Quốc.
Rồi trở thành giám đốc chi nhánh tại Hải Dương với mức thu nhập 70 triệu đồng một tháng.
Sau vài năm làm việc cho công ty nước ngoài, tích lũy được nhiều kinh nghiệm.
Nên năm 2012, anh Chính mạnh dạn thôi việc và thành lập công ty Đức Chính tại thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giang.
Với số vốn ban đầu hơn 1 tỷ đồng, anh Chính mua một xe container và một xe tải.
Để vận chuyển hàng hóa cho khách hàng.
Dù gặp nhiều khó khăn trong cơ chế thị trường.
Song doanh nghiệp Đức Chính đã trụ vững và tăng trưởng ấn tượng.
Tôi có cái kiến nghị với các ban ngành của trên trung ương.
Sở ban ngành của tỉnh tạo điều kiện và có niềm tin lớn đối với những người thanh niên trẻ như chúng tôi.
Ví dụ có thể là hỗ trợ chúng tôi về chính sách, hỗ trợ chúng tôi về thuế.
Hoặc là hỗ trợ chúng tôi về các thủ tục vay ngân hàng đơn giản hơn.
Để chúng tôi tiếp cận được những cái nguồn vốn rẻ để chúng tôi làm những cái mới.
Để tạo công ăn việc làm cho nhiều người lao động.
Anh Chính là một đoàn viên thanh niên rất trẻ.
Anh đã tạo ra cho công nhân của người địa phương làm ở trong công ty.
Hiện tại đến bây giờ là công ty đang quản lý hơn 100 người.
Trong đó là đoàn viên thanh niên của thị trấn rơi vào tầm khoảng 70 người.
Và đã tạo công ăn việc làm với cái doanh thu rất chi cao.
Bên cạnh các cái việc hoạt động kinh doanh của công ty thì công ty đã kết hợp.
Cùng với lại ban chấp hành đoàn thị trấn đã tạo dựng ra các cái mô hình.
Các cái phong trào trong các cái hoạt động của bên đoàn, ví dụ như công tác đền ơn đáp nghĩa.
Hiện nay, công ty của anh Chính có trên 40 xe container và hơn 20 xe tải các loại.
Trọng tải từ 1,25 đến 24 tấn.
Công ty Đức Chính còn đang xây dựng nhà máy may xuất khẩu.
Rộng hơn 5 m hai tại huyện Kinh Môn.
Giai đoạn đầu, nhà máy dự kiến tạo.
Thêm việc làm cho khoảng 300 công nhân.
Trong đó tạo điều kiện làm việc phù hợp cho một số người khuyết tật.
Với những thành tích đã đạt được, vừa qua doanh nhân Nguyễn Đức Chính.
Được Trung ương Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam biểu dương khen thưởng.